Đại diện các hãng hàng không cho biết, tính đến thời điểm hiện tại, không có tình trạng thiếu vé máy bay trong cả dịp Tết Dương lịch sắp tới và Tết Nguyên đán.
Trong trường hợp nhu cầu tăng cao, các hãng sẽ dựa vào nhu cầu đặt vé để tăng tải trong thời điểm cao điểm.
Tuy nhiên, cũng theo ghi nhận, hiện giá vé của các hãng hàng không đang biến động theo hướng tăng giá nhẹ.